Tại sân đua bò chùa Thơ Mít, xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã diễn ra lễ hội đua bò bảy núi tranh cúp truyền hình An Giang lần thứ 25, thu hút hàng chục nghìn người dân trong tỉnh cũng như các tỉnh lân cận đến xem và cổ vũ.
Lễ hội đua bò Bảy Núi tỉnh An Giang là hoạt động văn hóa thể thao truyền thống và độc đáo của đồng bào Khmer, được tổ chức hàng năm vào dịp lễ Đôn Ta. Hiệp Phát và nhãn hàng nước tăng lực Number One.
Vào dịp này, nhiều nông dân Khmer đưa bò đến cày bừa ruộng cho chùa. Trong lúc nghỉ ngơi, các chủ bò rủ nhau đua bò kéo bừa để xem bò ai khỏe hơn. Đôi bò thắng cuộc được sư cả ngôi chùa tặng thưởng cặp lục lạc màu vàng.
Dần dần đua bò trở thành môn chơi truyền thống của người Khmer tỉnh An Giang. Lễ hội đua bò Bảy Núi năm nay gồm có 64 đôi bò. Hình thức thi đấu loại trực tiếp với một vòng đua, vừa hô vừa thả để chọn đôi bò chiến thắng vào vòng tiếp theo.
Đôi bò thắng cuộc cuối cùng là đôi bò giành chức vô địch kèm theo số tiền thưởng trị giá 30 triệu đồng.